Tây Phi Jean-Marc Châtaigner gọi đây là một vụ tấn công khủng bố, đồng thời bày tỏ chia buồn với đồng nghiệp ở Burkina Faso, cũng như khuyến cáo người dân tránh xa khu vực xảy ra vụ nổ. Trong một thông báo mới nhất, Dick's Sporting Goods, một trong những hãng bán lẻ đồ thể thao và súng lớn nhất của nước Mỹ cho biết đã chấm dứt việc bán súng trường dạng tấn công tại các cửa hàng của hãng.
Tiếp đó là Walmart giới hạn tuổi mua súng. Đây là động thái gia tăng sức ép đối với chính giới về cuộc chiến súng đạn chưa có hồi kết.
Dick's Sporting Goods và Walmart đã nối dài danh sách.
Doanh nghiệp đi đầu trong nỗ lực phòng ngừa các vụ xả súng đẫm máu trong tương lai.
Dick's Sporting Goods sẽ không còn bán các ổ đạn lớn và súng cho khách hàng dưới 21 tuổi, cấm bán vũ khí loại tấn công và thiết bị chuyển đổi.
Dick's Sporting Goods cũng đề xuất cơ quan chức năng tiến hành cuộc kiểm tra trên diện rộng lai lịch những người sở hữu súng.
Chúng tôi đưa ra những quyết định trên vì tôi nghĩ đến cha mẹ và những đứa trẻ tại trường học bang Florida. Started talking about this with our management team. It was to a person that this is what we need.
Có lẽ đây là điều đúng đắn mà chúng tôi nên làm, tạm gác lại những lợi nhuận hay thị phần kinh doanh.
Tôi luôn ủng hộ việc đưa ra một đạo luật kiểm soát súng đạn chung trên toàn nước Mỹ.
Hiện giờ việc kiểm soát súng ở mỗi bang rất khác nhau và có nhiều kẽ hở.
Thậm chí vấn đề súng sẽ về tay ai, người đó có động cơ gì không, chúng ta chưa thực sự quan tâm.
Hơn nữa, mỗi khẩu súng khi gây ra thương vong, theo tôi, chúng ta cần phải quy trách nhiệm cho cả nhà sản xuất súng và nơi giao thương sản phẩm đó.
Tương tự, Walmart cũng điều chỉnh quy định bán súng đạn.
Hãng này sẽ gỡ bỏ hình ảnh về các loại súng trường tấn công trên trang bán hàng trực tuyến.
Tuy nhiên, hãng nhấn mạnh những đối tượng khách hàng phù hợp như người chơi thể thao hay người đi săn vẫn được phép mua những loại vũ khí trên và sẽ được quản lý chặt chẽ.
Chúng ta không chỉ cần siết chặt việc trao đổi mua bán súng mà cả những thiết bị giúp nâng cấp độ sát thương.
Đặc biệt các thiết bị hỗ trợ này, hung thủ đều có thể tự mua và chế vào súng, khiến cho lực lượng chức năng không thể kiểm soát. It is a time for thoughts and prayers. There
Những động thái này được đánh giá cho thấy một sự thay đổi trong nhận thức của xã hội Mỹ về văn hóa súng đạn và kiểm soát súng đạn.
Đợt không khí lạnh tăng cường từ vùng Siberia của Nga đang tiếp tục gây ảnh hưởng mạnh tới nhiều nước châu Âu, khiến cuộc sống của người dân ở đây đảo lộn.
Tại Ba Lan đã có nhiều người thiệt mạng do nhiệt độ đột ngột giảm sâu, trong khi đó tại Ireland, bão tuyết đã gây tê liệt giao thông.
Tại Ba Lan, nhiệt độ đã xuống thấp tới mức âm 20 độ C trong những ngày gần đây. Nhiệt độ giảm sâu và đột ngột đã khiến ít nhất 7 người thiệt mạng.
Tính từ đầu mùa đông đến nay, có tổng cộng 61 người dân Ba Lan tử vong liên quan thời tiết giá lạnh.
Theo cơ quan khí tượng thủy văn, thời tiết băng giá sẽ còn kéo dài đến hết cuối tuần này.
Trong khi đó, hôm 1 tháng 3, bão tuyết đã làm tê liệt hoạt động giao thông tại nhiều khu vực của Ireland.
Nhiều chuyến bay đi và đến sân bay Dublin đã bị hủy và hoãn. Nhiều tuyến đường bộ, đường sắt ùn ứ nghiêm trọng do các phương tiện không thể di chuyển.
Các trường học vẫn tiếp tục phải đóng cửa. Chính quyền Ireland và Anh đã phải ban hành cảnh báo đỏ, mức cao nhất trong thang cảnh báo sau khi tuyết rơi dày lên tới 90 cm và nhiệt độ giảm quá ngưỡng âm 10 độ C.
Đợt lạnh khắc nghiệt lần này diễn ra ở châu Âu tại thời điểm nền nhiệt độ ở Bắc Cực tăng cao kỷ lục, trái với quy luật tự nhiên.
Giới khoa học đang đặt câu hỏi về mối liên quan của tình trạng trái đất ấm lên đối với hiện tượng này.
nhiều tuyến đường bộ đường sắt un ứ nghiêm trọng do các phương tiện không thể di chuyển chính quyền ireland và anh đã phải ban hành cảnh báo đỏ mức cao nhất trong thang cảnh báo sau khi tuyết rơi dày lên tới chín mươi cm và nhiệt độ giảm quá ngưỡng âm mười độ c